Israel vào cuối tuần qua đã tiến hành các cuộc không kích gần thành phố Homs do chính phủ Syri kiểm soát.
Quân đội Israel tuyên bố động thái này nhằm đáp trả vụ bắn tên lửa của Damas.
Các cuộc không kích của Israel xuất phát từ khu vực đông bắc thủ đô Beirut của Liban.
Với mục tiêu nhằm vào một số điểm lân cận thành phố Homs, cách Liban khoảng 20 km.
Lực lượng phòng không của Syria đã đánh chặn một số tên lửa và đã có một số tổn thất vật chất.
Trong tuyên bố vài giờ sau đó, quân đội Israel xác nhận Tel Aviv đã tiến hành các cuộc không kích.
Nhằm vào một khẩu đội phòng không ở Syria nhằm phản ứng vụ phóng tên lửa phòng không từ Syria vào lãnh thổ Israel.
Ngoài ra, các máy bay phản lực của Israel cũng đã tấn công các mục tiêu bổ sung trong khu vực.
Và tên lửa phòng không của Syria đã phát nổ trên không trung, song chưa ghi nhận thương vong.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syria cho biết khu vực trong mục tiêu tấn công ở vùng nông thôn phía đông bắc thành phố Homs.
Là nơi đặt nhiều kho chứa vũ khí.
Kể từ khi cuộc xung đột ở Syria nổ ra vào năm 2011 đến nay, Israel đã tiến hành hàng trăm cuộc không kích.
Vào lãnh thổ quốc gia Trung Đông này, chủ yếu nhằm vào các mục tiêu có liên hệ với Iran.
Các tay súng Hezbollah cũng như các vị trí của quân đội Syria.